Đồng thời, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo, nhất là tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra, rà soát, lên danh sách các đối tượng có tiền án, tiền sự, có biểu hiện nghi vấn phạm tội để có biện pháp quản lý, đấu tranh, ngăn chặn. Tổ chức công tác nắm tình hình địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, bắt giữ các hành vi vi phạm về pháo. Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên.
đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn trọng điểm pháp luật về pháo nhất là tại các địa bàn tr
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột không hợp tác mà chửi bới, dùng tay đấm hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Lúc này, người ngồi sau xe là Tạ Hữu Quý đã hỗ trợ Hóa giữ một cán bộ cảnh sát giao thông rồi dùng điện thoại quay video ăn vạ.
Sau đó, công an phường Ea Tam đã đến hiện trường hỗ trợ lực lượng cảnh sát giao thông đưa hai người đàn ông liên quan về trụ sở làm việc.
Theo kết quả đo nồng độ cồn, Hóa vi phạm ở mức 1,154 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, với các giải pháp quyết liệt và sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị.
Tình trạng công dân trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa xuất cảnh sang các nước lao động trái pháp luật đã giảm một cách đáng kể.
Tuy nhiên, vào thời điểm trước và trong sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thì tình trạng này lại có dấu hiệu bùng phát trở lại, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Thanh Hóa.
Cũng như anh Thiệu, anh Nguyễn Văn Bình ở xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc cũng từng có thời gian xuất cảnh sang Trung Quốc.
Lao động bất hợp pháp và bị lực lượng chức năng Trung Quốc bắt giữ.
Trái phép trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa. Phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức công tác bảo hộ, giải cứu được 53 trường hợp công dân từ Campuchia và Myanmar trở về nước.
Phòng ngừa phát hiện 16 vụ, 18 đối tượng chuẩn bị xuất cảnh trái phép.
Qua cái đấu tranh thì cái tình hình xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã được kiểm soát.
Số lượng các vụ việc, các trường hợp xuất cảnh trái phép đã giảm rõ rệt.
Thời điểm hiện tại thì đối với Ngư Lộc chúng tôi thì có khoảng trên 100 cái công dân.
Đang xuất cảnh trái phép ở các nước.
Những trường hợp đấy chúng tôi đã đến từng hộ gia đình, vận động gia đình.
Tuyên truyền và kêu gọi người thân là trở về địa phương, tránh cái tình trạng lao động xuất cảnh trái phép.
Đối với những cái đối tượng mà cố tình vi phạm thì chúng tôi sẽ lập hồ sơ và xử lý theo cái quy định của pháp luật.
Hệ lụy của việc xuất cảnh lao động trái phép là khôn lường, tiền mất, tật mang.
Thậm chí, nhiều người đã phải đánh đổi bằng cả tính mạng của mình chỉ vì những lời hứa của những người không hề quen biết.
Mỗi người dân hãy nêu cao tinh thần cảnh giác, không nghe, không tin những lời dụ dỗ, lừa phình của các đối tượng xấu.
Với chiêu trò việc nhẹ lương cao, tránh bị thiệt hại về sức khỏe và.